Có lẽ ít ai biết làng nghề lụa Vạn Phúc nổi tiếng của thủ đô Hà Nội trước Cách mạng tháng 8.
Lại là an toàn khu của Trung ương và xứ ủy Bắc Kỳ.
Nơi đây Bác Hồ đã lấy làm căn cứ để viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Và hôm nay, làng cách mạng này đang vững bước trong tiến trình phát triển.
Thành một điểm du lịch thu hút của thủ đô.
Đây là ngôi nhà Bác Hồ đã ở lại cùng đoàn công tác Trung ương làm việc 16 ngày.
Và bác đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến vào năm 1946 tại đây.
Làng Vạn Phúc khi đó là một cơ sở cách mạng quan trọng ở ngoại thành.
Lúc đó thì là cần cái trung tâm thành phố, và đây cũng là một trong những vùng an toàn khu của Trung ương và xứ ủy Bắc Kỳ.
Và chính tại tầng 2 của ngôi nhà chính là nơi Bác Hồ đã ở và làm việc trong vòng 16 ngày.
Trong căn phòng này, Bác đã viết cái lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Mà sáng ngày sau khi Bác viết xong cái lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Tối ngày 19 tháng 12 năm 1946, bác cùng đoàn công tác đã rời nhà ông Nguyễn Văn Dương.
Chuyển xuống Xuân Dương cách đây khoảng 20 km.
Làng Vạn Phúc bây giờ đã trở thành phường, nhưng khung cảnh của làng quê cách mạng vẫn còn nguyên vẹn.
Với cây đa, mái đình, những di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia và những người dân làng cần cù duy trì nghề dệt lụa truyền thống.
Mình quý nghề thì.
Ông cha mình, bây giờ anh chị mình xong lại đến đời mình theo cái nghề này thôi.
Rất là tự hào với lại cái truyền thống về nghề của mình cũng như là truyền thống về làng cách mạng của quê hương mình.
Hiện trên phường Vạn Phúc còn hơn 100 hộ làm nghề dệt, mỗi năm sản xuất hơn 1 triệu mét lụa.
Hàng vạn lượt khách trong và ngoài nước đến tham quan mua sắm.
Nhiều tuyến phố đặc trưng như phố lụa, phố ẩm thực, phố đồ xưa tạo thành một điểm du lịch làng nghề hấp dẫn.
Đối với công tác phát triển làng nghề gắn với du lịch.
Đối với làng nghề Vạn Phúc của chúng tôi là được xuyên suốt và đã được đưa vào cả cái nghị quyết của Hội đồng Nhân dân.
Chúng tôi đã thành lập là hội làng nghề. Chúng tôi cũng đã được đón tiếp rất nhiều những cái đoàn khách quốc tế cũng như là khách trong nước.
An toàn khu năm xưa giờ đã chuyển mình với nhiều khởi sắc.
Trong những ngày nghỉ, dịp lễ, đến với làng Vạn Phúc.
Du khách sẽ có được nhiều trải nghiệm và khám phá lý thú ở làng nghề giàu truyền thống cách mạng này.